Đồng chí Trần Tư Nguyên, Thứ trưởng Bộ Công an Trung Quốc. Cùng dự có đồng chí Hùng Ba, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam. Đây là chuyến thăm đầu tiên của lãnh đạo Bộ Công an Trung Quốc sau chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và cũng là đoàn đại biểu cấp cao nước ngoài đầu tiên mà Bộ Công an Việt Nam đón tiếp trong năm.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm chào mừng đồng chí Trần Tư Nguyên sang thăm Việt Nam.
Và tổ chức hội nghị đối thoại cấp thứ trưởng về an ninh chính trị lần thứ nhất giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng chuyến thăm Việt Nam lần này của Thứ trưởng Trần Tư Nguyên sẽ thành công tốt đẹp.
Là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hợp tác trên lĩnh vực an ninh chính trị giữa Bộ Công an hai nước trong giai đoạn mới.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên nhất quán sẽ quán triệt và thực hiện nghiêm túc nhận thức chung cấp cao.
Tiếp tục đẩy mạnh hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, thực hiện tốt công tác bảo hộ công dân, cơ quan doanh nghiệp ở mỗi nước.
Phối hợp triển khai có hiệu quả các văn bản hợp tác đã ký kết, đồng thời rà soát, tiến hành sửa đổi.
Bổ sung các điều ước quốc tế, thỏa thuận quốc tế cấp bộ, cấp tỉnh giữa hai bên cho phù hợp với tình hình mới và quy định nội luật hai nước.
Tăng cường hợp tác thực thi pháp luật trong các khuôn khổ đa phương để cùng nhau xây dựng môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác, phát triển tại khu vực.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã gửi lời hỏi thăm và chúc sức khỏe đến đồng chí Bí thư Ban Bí thư.
Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Vương Tiểu Hồng và các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an Trung Quốc.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Thứ trưởng Trần Tư Nguyên khẳng định Trung Quốc rất coi trọng mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống lâu đời giữa hai nước.
Mong muốn mối quan hệ giữa hai đảng, hai nước, hai cơ quan ngày càng phát triển ổn định, hiệu quả, thực chất, lâu dài.
Trong đó thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an hai nước phát triển hơn nữa. Chiều nay.
Đoàn kiểm tra số 2 Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực làm trưởng đoàn.
Đã công bố dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra công tác thể chế hóa chủ trương chính sách của Đảng về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thành pháp luật của nhà nước theo kế hoạch số 35 của Ban chỉ đạo đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Làm việc với đoàn kiểm tra có đồng chí Đặng Quốc Khánh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Các đồng chí trong Ban cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường, các thành viên đoàn kiểm tra số 2.
Theo dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra, Ban Cán sự Đảng Bộ Tài nguyên và Môi trường đã quan tâm lãnh đạo chỉ đạo công tác thể chế hóa chủ trương.
Chính sách của Đảng về phòng chống tham nhũng tiêu cực thành pháp luật về quản lý, sử dụng đất đai, tài nguyên khoáng sản và các lĩnh vực khác thuộc chức năng nhiệm vụ của Bộ.
Chú trọng công tác kiểm tra, giám sát, hướng dẫn đôn đốc việc thực hiện chính sách pháp luật, quan tâm chỉ đạo ra soát, kịp thời phát hiện để khắc phục những sơ hở bất cập về cơ chế.
Chính sách pháp luật thuộc lĩnh vực quản lý nhà nước của Bộ. Qua rà soát, phát hiện có một số văn bản có nội dung mâu thuẫn, chồng chéo, không phù hợp.
Từ đó kiến nghị hoàn thiện pháp luật và đề xuất các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả quản lý, sử dụng đất đai, góp phần phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả đối với các hành vi tham nhũng tiêu cực.
Thay mặt đoàn kiểm tra, Đại tướng Tô Lâm ghi nhận đánh giá cao những kết quả mà Ban Cán sự Đảng, lãnh đạo Bộ Tài nguyên và Môi trường và các đơn vị trực thuộc Bộ đã đạt được trong công tác thể chế hóa chủ trương, chính sách của Đảng về phòng chống tham nhũng tiêu cực thành pháp luật của nhà nước.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban Cán sự Đảng, Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục nâng cao nhận thức trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức Đảng và tăng cường công tác thể chế hóa các chủ trương chính sách của Đảng về phòng chống tham nhũng tiêu cực thành pháp luật của nhà nước.
Trọng tâm là chỉ đạo tham mưu sửa đổi, bổ sung và hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật còn sơ hở, bất cập, mâu thuẫn, chồng chéo, tạo điều kiện thuận lợi cho các địa phương trong quá trình thực hiện.

Qua đó, tham mưu lãnh đạo Bộ Công an ký ban hành nhiều văn bản, đề án, thông tư và những chỉ thị về công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân, đảm nhận nhiệm vụ đào tạo cao cấp lý luận chính trị trong Công an Nhân dân, giao quyền đào tạo cung cấp lý luận chính trị cho 7 cơ sở giáo dục đại học thuộc Bộ Công an, đồng thời hoàn thành xây dựng chuẩn chương trình đào tạo các trình độ của giáo dục đại học, nhóm ngành an ninh và trật tự xã hội, Tham mưu ban hành thông tư thay thế thông tư số 69 trong Công an dân năm học 2022. tổ chức thẩm định, báo cáo phê duyệt 38 chương trình đào tạo, 28 chương trình bồi dưỡng, bổ sung, cập nhật kiến thức. Tiến độ một số nhiệm vụ trọng tâm chậm so với sắp xếp đội ngũ cán bộ.
Và 22 giáo trình đào tạo các trình độ do các học viên trường Công an Nhân dân, các đơn vị biên soạn xây dựng.
Tại hội nghị, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và biểu dương những kết quả thành tích mà Cục Đào tạo đã đạt được trong năm 2000.
Trước bối cảnh thế giới trong nước có nhiều diễn biến phức tạp, có thể nảy sinh nhiều nguy cơ thách thức mới.
Thời gian tới, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, đơn vị cần quán triệt, triển khai thực hiện thật tốt theo phân cấp phân quyền đối với những nội dung nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an đã đề ra tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 79 để tiến tới Đại hội Đảng các cấp.
Cùng với đó, phát huy hơn nữa những ưu điểm, khắc phục những tồn tại hạn chế để nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Đáp ứng mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cũng trong sáng nay, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp Thống tướng Pho Phét, Quốc vụ Khanh, Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia tại Hà Nội.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lương Tam Quang chào mừng Ngài Quốc vụ Khanh cùng các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia sang thăm và làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Lương Tam Quang chúc mừng ngài Forfait nhận được sự tin tưởng và được bổ nhiệm.
Giữ chức Quốc vụ Khanh Bộ Nội vụ, phụ trách Tổng cục Công nghệ, Kỹ thuật số và Tuyên truyền giáo dục. Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị hai bên đưa nội dung hợp tác trong đảm bảo an ninh mạng, phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, lĩnh vực truyền thông công an nhân dân, lĩnh vực chuyển đổi số là nhiệm vụ trọng tâm của kế hoạch hợp tác năm 2000.
Hai bên sẽ đẩy mạnh việc trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, đào tạo tập huấn, đồng thời sớm nghiên cứu ký kết các văn bản pháp lý, tạo cơ sở hành lang phối hợp hợp tác.
Phophet bày tỏ mong muốn trong thời gian tiếp theo, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia sẽ ngày càng phát triển, đạt được nhiều kết quả tốt đẹp, đặc biệt trên các lĩnh vực giữ gìn, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phòng chống các loại tội phạm.